Theo số liệu mà Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN công bố, năm 2016 cả nước vẫn còn hơn 4.700 vụ vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp trên cả nước.
Đây là con số đáng lo ngại và ngành điện vẫn đang hết sức cố gắng để hạn chế các vụ việc xảy ra.
Qua đó nâng cao hiệu quả vận hành của lưới điện và bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Sự nguy hiểm của những đường dây cao áp hẳn ai cũng biết, tuy nhiên vẫn còn không ít người dân vẫn vi phạm an toàn hành lang lưới điện.
Thời gian qua đã có một số trường hợp vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp gây ra sự cố nghiêm trọng.
Dự án mở rộng đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch đi cầu Thăng Long, có đoạn đầu đường Phạm Văn Đồng nằm trong hành lang lưới điện cao áp 110 kV.
Để có thể bảo đảm an toàn khi thi công, công ty lưới điện cao thế Hà Nội đã thường xuyên giám sát và treo, đặt các biển cảnh báo an toàn điện dọc tuyến đường dây điện tại các công trình đang thi công.